Sau 4 lần trễ hẹn thì dự kiến bến xe miền Đông mới tại quận 9 thành phố Hồ Chí Minh sẽ được đưa vào hoạt động bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 tới đây.
Hiện Sở Giao thông Tp Hcm đã thống nhất với chủ đầu tư là Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn về thời điểm ngày 15 tháng 8.
Sở cũng đề nghị chủ đầu tư nhanh chóng hoàn tất hợp đồng thuê đất, giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và các dịch vụ tiện ích bên trong.
Bảo đảm khi bến xe miền Đông mới đi vào hoạt động sẽ có hiệu quả, thuận lợi và an toàn.